Trong 24 giờ vừa qua, thì thế giới đã ghi nhận 92.770 trường hợp mắc COVID-19 và 2.711 ca tử vong.
Tổng số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trên toàn cầu tăng lên gần 5 triệu 500 nghìn người.
Đại dịch tiếp tục đà thuyên giảm, trừ Brazil và một số nước châu Mỹ.
Nhiều nước hiện đang nới lỏng lệnh cách ly và khôi phục các hoạt động kinh tế xã hội.
Tính đến sáng nay, tổng số ca nhiễm COVID-19 trên toàn cầu là 5.490.720 ca, trong đó có 346.319 người thiệt mạng.
Dịch bệnh đến nay đã xuất hiện và lây lan ở 213 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Xu thế dịch hạ nhiệt tiếp tục diễn ra ở hầu hết các nước trên thế giới.
Xét về cả số ca tử vong và dương tính mới với virus SARS-CoV-2.
Tâm dịch COVID-19 tại Mỹ đang dần hạ nhiệt, song Brazil lại đang nổi lên là một ổ dịch mới.
Khu vực Trung và Nam Mỹ đang phải đối mặt với nguy cơ dịch bệnh bùng phát quy mô lớn.
Peru, Mexico và Argentina trong những ngày gần đây đều ghi nhận số ca mắc bệnh và tử vong tăng dần đều.